Sau 3 năm thực hiện đề án tăng cường phổ biến giáo dục pháp luật cho cán bộ, nhân dân vùng biên giới giai đoạn
Tỉnh Quảng Bình đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận, từng bước nâng cao nhận thức hiểu biết pháp luật cho người dân vùng sâu, vùng xa.
Tạo những chuyển biến tích cực đối với phong trào toàn dân tham gia bảo vệ đường biên, mốc giới, giữ vững ổn định tình hình chính trị và trật tự an toàn xã hội trên vùng biên cương.
Trường Sơn là xã biên giới nằm ở phía tây của tỉnh Quảng Bình. Đời sống của đồng bào Bru Vân Kiều đang gặp rất nhiều khó khăn và trình độ dân trí còn thấp.
Cùng với đó là nhận thức hiểu biết về pháp luật còn nhiều hạn chế. Vì vậy, việc tỉnh Quảng Bình chọn xã biên giới Trường Sơn, huyện Quảng Ninh là đơn vị điểm để triển khai đề án tăng cường phổ biến.
Giáo dục pháp luật cho cán bộ, nhân dân vùng biên giới giai đoạn 2013-2016 đã mang lại ý nghĩa hết sức thiết thực. Mấy bác thì lên tuyên truyền trên ní để cho bà con này biết. Đấy về là.

cùng với đó là nhận thức hiểu biết về pháp luật còn nhiều hạn chế vì vậy việc tỉnh quảng bình chọn xã biên giới trường sơn huyện quảng ninh là đơn vị điểm để chuyển khai đề án tăng cường phổ biến
giáo dục pháp luật cho cán bộ nhân dân vùng biên giới giai đoạn hai nghìn mười ba hai nghìn mười sáu đã mang lại ý nghĩa
Dân vùng biên giới bằng cách lắp đặt hệ thống trạm truyền thanh tại xã biên giới, mở các lớp tập huấn bồi dưỡng, nâng cao kỹ năng nghiệp vụ tuyên truyền cho cán bộ, báo cáo viên, tuyên truyền viên cơ sở thuộc khu vực biên giới của tỉnh mình nhằm tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật thuận lợi, hiệu quả hơn.

trường sơn là xã biên giới bằng cách lắp đặt hệ thống trạm truyền cho cán bộ báo cáo viên tuyên truyền cho cán bộ báo cáo viên cơ sở thuận lợi hiệu quả hơn